Tuy nhiên, vào thời điểm bắt đầu triển khai đề án năm 2011, đời sống người dân trong huyện còn thấp, phương thức sản xuất lạc hậu, manh mún, tỷ lệ hộ nghèo cao, kết cấu hạ tầng thiếu đồng bộ cùng với trình độ dân trí không đồng đều khiến Quốc Oai gặp không ít khó khăn trên con đường đi tới đích nông thôn mới.
Nhận thấy một số bất cập trong cách làm cũ, năm 2015, lãnh đạo huyện quyết định đổi mới phương thức, không thực hiện dàn trải mà ưu tiên tập trung cho những xã có điều kiện về đích sớm.
Đáng chú ý, huyện đã gắn trách nhiệm cụ thể cho từng cá nhân, các phòng ban, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã.
Đồng thời, ban chỉ đạo huyện cũng trực tiếp làm việc với từng xã, rà soát, đánh giá từng tiêu chí cụ thể và đưa phương án tháo gỡ, giải quyết dứt điểm các khó khăn vướng mắc, đẩy mạnh đấu giá đất.
Kêu gọi xã hội hóa để có nguồn lực.
Nhờ thực hiện đồng bộ các giải pháp mà đặc biệt là việc gắn chặt trách nhiệm của người đứng đầu, chỉ sau thời gian ngắn, tiến độ xây dựng nông thôn mới của huyện Quốc Oai chuyển biến rõ nét.
Năm 2015, huyện có thêm 7 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Năm 2016 có thêm 6 xã, nâng tổng số lên 16 xã về đích.
Mặc dù tập trung xây dựng nông thôn mới muộn hơn so với nhiều địa phương khác, nhưng quá trình thực hiện tại Quốc Oai khá thận trọng.
Chắc chắn hướng tới.
Sự phát triển bền vững. Đến nay, sau 8 năm thực hiện, hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, huyện Quốc Oai đã có 20 trên 20 xã đạt chuẩn nông thôn mới. Với Quốc Oai thì là trong xuất phát điểm là một trong những huyện thuần nông, cái xuất phát điểm trong hạ tầng thì còn hạn chế. Do vậy, ban chỉ đạo chương trình 02 của huyện thực hiện các cái kế hoạch tập trung đầu tư xây dựng các cái hạ tầng, đặc biệt là hạ tầng giao thông, phát triển.
năm hai nghìn mười bảy huyện có thêm bảy xã đạt chuẩn nông thôn mới
Đến hết năm 2007, huyện cũng đã đạt được 20 trên 20 xã đạt chuẩn nông thôn mới và với cái chủ trương cũng như nghị quyết đại.
Hội Đảng bộ đề ra thì đến nay huyện Quốc Oai hết năm 2018 đã hoàn thành 9 tiêu chí huyện nông thôn mới.
Và cũng đạt các cái tiêu chí về cơ sở vật chất cũng như là các cái thu nhập đời sống của người dân.
Theo quy định của Trung ương.
Đây là mô hình nuôi trồng thủy sản áp dụng công nghệ sông trong ao của gia đình ông Phan Nhân Lợi.
Thôn Đa Phúc, xã Sài Sơn, Hà Nội.
Mô hình nuôi cá theo công nghệ mới là hệ thống bể nuôi cá có thiết kế đặc biệt.
Ở đầu mỗi bể có các hệ thống ống dẫn thổi khí liên tục tạo thành dòng chảy như các sông suối tự nhiên.
Giúp giảm mùi bùn trong sản phẩm sau thu hoạch.
Cá vận động liên tục nên thịt cá săn chắc thơm ngon hơn.
Về xử lý bệnh dịch, về thuốc phòng thì mình có thể chỉ trong một cái khuôn viên nhỏ.
Trong một cái bể đó thì có thể xử lý được toàn bộ cái lượng cá giống, cá thịt.
Thế còn nó về cái thuận lợi nữa, tức là sau khi mà đến cái thời kỳ thu hoạch.
Thì mình chỉ cần một cái lượng lao động rất là ít.
Nhưng mà có thể thu trong một cái buổi thu hoạch thì cái số lượng cá được rất là nhiều.
So với cái ao đất thì nó rất là thuận lợi.
Khi tham gia mô hình nuôi thí điểm, người dân được hỗ trợ toàn bộ cá giống.
Chế phẩm sinh học.
Lượng thức ăn.
Nhưng theo người dân, điều quan trọng nhất giúp họ thành công với công nghệ nuôi cá hiện đại này.
Là sự hướng dẫn kỹ càng, theo dõi sát sao của các cán bộ chuyển giao kỹ thuật.
Gia đình anh Sương Văn Hùng là hộ đầu tư chăn nuôi bò sữa với quy mô lớn nhất xã Phượng Cách.
Lúc cao điểm, tổng đàn bò sữa của gia đình lên tới hơn 70 con.
Trung bình mỗi ngày cung cấp ra thị trường từ 5 đến 6 tạ sữa.
Tuy nhiên thời điểm này, gia đình anh chỉ còn hơn 30 con bò sữa.
Sản lượng sữa mỗi ngày khoảng 2 tạ sữa.
Cách đây 13 năm, gia đình ông được hỗ trợ vốn và con giống.
Và được thuê mượn đất để trồng cỏ, phát triển chăn nuôi bò sữa.
Chính vì vậy, chăn nuôi bò đã tạo thành một nghề không chỉ giải quyết công ăn việc làm cho lao động địa phương mỗi tháng.
Từ 4 đến 6 triệu đồng mà còn tạo nguồn thu ổn định hàng tháng cho gia đình.
Khi có kinh nghiệm chăn nuôi, có thị trường tiêu thụ ổn định.
Nhưng trong quy trình chăn nuôi đòi hỏi áp dụng khoa học kỹ thuật và quỹ đất lớn để trồng cỏ.
Tạo nguồn thức ăn cho chăn nuôi thì đây lại là rào cản đối với gia đình ông Dương Văn Hùng.
Hiện tiêu chí về chuyển đổi sản xuất và xây dựng mô hình sản xuất đang được huyện Quốc Oai tập trung thực hiện.
Đến thời điểm này.
Huyện đã có một số mô hình hay và có cải tiến liên quan đến chuyển đổi sản xuất.
Từ những vùng kém hiệu quả chuyển sang các cây ăn quả hoặc là các mô hình chăn nuôi hoặc nuôi trồng thủy sản.
Với cách làm này đã nâng cao giá trị cho sản xuất nông nghiệp cũng như bảo đảm thu nhập cho người dân.
Qua thăm một số mô hình ở Quốc Oai thì hiện nay thì có một số các mô hình mà tương đối tôi thấy là cũng tương đối hiệu quả.
Ví dụ như là đã có cái vùng chuyển đổi đất lúa, một số những cái vùng đất lúa kém hiệu quả.
Đã chuyển đổi sang các vùng cây ăn quả hay là chuyển sang chăn nuôi hoặc là nuôi trồng thủy sản.
Thì cũng mang lại cái giá trị kinh tế cao hơn và bền vững hơn cho người dân cũng như là góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Thứ hai nữa là một số những cái hiện nay thì Quốc Oai cũng có cái thương hiệu là cái nhãn muộn Đại Thành.
Cũng mang lại cái giá trị thương hiệu và là một cái sản phẩm mà tôi đánh giá cũng rất là tốt.
Ở xã Cộng Hòa, cả làng So có hơn 70.
Hộ làm miến với năng suất 3 tấn một hộ một ngày.
Theo bí quyết từ đời cha ông truyền lại, miến làng So có được thương hiệu một phần do bí quyết trong cách làm.
Một phần có lẽ do được thiên nhiên yêu đái cho nguồn nước giếng vừa trong vừa ngọt.
Sản phẩm miến làng So được làm từ nguyên liệu 100% bột củ rong giềng nguyên chất.
Điểm nổi bật là mặc dù công nghệ sấy khô đã được áp dụng rất nhiều ở các làng nghề khác.
Tuy nhiên, với miến làng So vẫn giữ cách làm khô truyền thống.
Từ quy trình phơi dưới ánh nắng và gió thiên nhiên.
Thuận lợi thì cái nghề này là nghề truyền thống nên là mình cũng có những cái nó thuận lợi.
Thế nhưng mà nếu mà cái thuận lợi là bây giờ là cái nghề truyền thống thì cái hàng hóa của mình sản xuất ra thì là nó có đã lâu đời rồi.
Nên là cũng được nhân dân là nó người ta yêu mến là sẽ người ta chấp nhận.
Thì mình cũng có những cái thuận lợi.
Còn đây là con đường bích họa ở xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Vốn là địa phương có chùa thầy nổi tiếng hàng thế kỷ.
Từ những bức tường rêu mốc, những con người của làng đã chung tay góp sức để tạo nên những bức vẽ thấm đẫm văn hóa dân tộc.
Đây được xem là điểm nhấn tạo cảm giác thích thú cho du khách khi đến chùa Thầy.
Ủy ban nhân dân xã Sài Sơn phối hợp cùng với đoàn thanh niên.
Tuyên truyền xã hội hóa để vẽ một con đường bích họa.
Nhằm nâng cao tiêu chí nông thôn mới trên địa bàn xã Sài Sơn.
Cũng như với mục đích và nhân cái ngày lễ hội truyền thống ngày 7 tháng 3.
Với cái ý nghĩa của con đường là về mảnh đất Sài Sơn anh hùng.
Thì có thiền sư Từ Đạo Hạnh là ông tổ của nghề múa rối nước đã dạy cho nhân dân múa rối nước.
Trong 8 năm xây dựng nông thôn mới, huyện Quốc Oai đã cải tạo.
Nâng cấp 766,83 km đường giao thông trục xã, liên xã, liên thôn, đường ngõ xóm, đường trục chính nội đồng.
Nâng cấp cải tạo 80 km kênh tưới cấp 3, bảo đảm tưới tiêu phục vụ sản xuất cho 7.993,2 ha.
Đầu tư cải tạo sửa chữa và xây dựng mới nhiều trường học, thực hiện xây dựng mới hai trung tâm văn hóa tại các xã.
Xây dựng và cải tạo sửa chữa 23 nhà văn hóa thôn, tổ dân phố, xây dựng mới hệ thống truyền thanh không dây tại 20 trên 20 xã.
Xây dựng mới 15 điểm thu gom rác thải và hai công trình xử lý nước thải, rác thải.
Huyện đã hoàn thiện hệ thống giao thông nông thôn theo hướng đồng bộ gắn với phát triển đô thị.
Đầu tư xây dựng mới 21 hệ thống chiếu sáng công cộng tại các xã, thị trấn, góp phần thực hiện tốt năm văn minh đô thị.
Bên cạnh đó, huyện cũng phê duyệt quy hoạch 16 vùng chuyển đổi cây trồng vật nuôi với diện tích 2.702 hectare.
Năm 2018, tổng giá trị sản xuất nông lâm thủy sản của huyện đạt 1.461 tỷ đồng, chiếm 15,2% trong cơ cấu kinh tế của huyện.
Nhiều nhóm tiêu chí xây dựng nông thôn mới đạt kết quả cao như 100% trục chính, đường liên thôn được cứng hóa, bê tông.
Giải nhựa asphalt.
Trạm y tế các xã đã đạt chuẩn theo quy định của Bộ Y tế.
Tỷ lệ hộ gia đình nông thôn sử dụng nước hợp vệ sinh đạt 100%, trong đó tỷ lệ hộ gia đình được sử dụng nước sạch sông Đà đạt 82.
Thôn, tổ dân phố có nhà văn hóa hoặc nơi sinh hoạt văn hóa cộng đồng.
Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế, đặc biệt là tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 0,46%, vượt cao so với quy định thành phố là 2,5.
Người dân đồng thuận, người dân hiểu thì duy trì được thứ nhất là môi trường cảnh quan.
Hai nữa người dân nỗ lực để chung tay, đồng lòng, đồng sức để thực hiện mục tiêu phát triển quê hương.
Nâng cao thu nhập và tạo cảnh quan để phát triển, tạo diện mạo phát triển chung của huyện.
Và đặc biệt là người dân được có những cái nhận thức cũng như là được hưởng thụ cái nông thôn mới một cách thực thụ.

tổng giám y tế
Theo phái đoàn công tác của tổ liên ngành nông thôn mới, mặc dù đã có những nỗ lực rất lớn.
Tuy nhiên hiện nay, tại Quốc Oai, tiêu chí môi trường thiếu tính bền vững nhất và cũng còn nhiều khó khăn.
Cái khó khăn lớn nhất là làm thế nào để tổ chức thu gom thật tốt chất thải rắn phát sinh trên địa bàn.
Vì Quốc Oai có 17 làng nghề, hai khu công nghiệp và một cụm công nghiệp.
Vì vậy sẽ sinh ra chất thải nông nghiệp và chất thải từ các hoạt động sản xuất nghề rất nhiều.
Thế thì cách thu gom như thế nào là cả một bài toán.
Thứ hai là quản lý các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ mà quy mô nhỏ trên địa bàn còn rất khó khăn.
Hiện Quốc Oai là nơi giao thoa giữa cái cũ và cái mới, giữa nông thôn Việt thuần túy và phát triển đô thị.
Như vậy, cảnh quan môi trường hiện nay đang là vấn đề khó khăn.
Chính quyền và các tổ chức đoàn thể chỉ là tổ chức thực hiện, còn người dân dứt khoát là phải tham gia vào.
Tham gia đôi khi có thể chỉ là công sức, nhưng rất nhiều nơi hiện nay là tiền của.
Người dân sẵn sàng bỏ ra.
Chi phí tiền ra để mua hoa, mua cây, trồng hoa, mua cả ghế đá để tạo dựng những khu vực cảnh quan rất đẹp cho nông thôn.
Và như vậy thì huyện Quốc Oai phải nên đi học hỏi kinh nghiệm từ các địa phương khác.
Và từ đó thì quay trở về ứng dụng để xây dựng một cái nông thôn mang tính chất đô thị mà có tính sinh thái.
Và kết hợp với sản xuất nông nghiệp gắn với du lịch văn hóa để phát huy những cái giá trị truyền thống của một cái khu văn hóa du lịch.
Mang tính chất kể cả tâm linh nữa.
Trên địa bàn huyện. Tôi cũng nghĩ là có cái về mặt nông nghiệp thì cũng có một số những cái khó khăn.
Ví dụ như là để đạt đảm bảo về nông thôn mới thì các cái tiêu chí về huyện nông thôn mới hiện nay chẳng hạn.
Thì nó có cái tiêu chí về sản xuất nông nghiệp.
Thì tôi nghĩ rằng để thành lập thành được những cái vùng sản xuất hàng hóa tập trung.
Rồi những cái vùng mà làm sao để áp dụng các cái cơ giới hóa, hiện đại hóa trong sản xuất nông nghiệp.
Làm sao để mà phát huy được cái vai trò của người dân thì tôi nghĩ là bắt đầu từ các đoàn thể.
Các đoàn thể.
Tức là cái này thì tôi nghĩ rằng là Quốc Oai cũng làm rồi.
Chứ cũng không phải là chưa làm nhưng mà làm mạnh hơn nữa.
Phát huy vai trò của các đoàn thể.
Ví dụ như trong gia đình, gia đình nào cũng có phụ nữ phải không?
Thì phát huy vai trò của người phụ nữ ở trong gia đình.
Đấy là tiếng nói của mình đối với cái hội phụ nữ của mình để cùng xây dựng nông thôn mới.
Bảo vệ chăm chút cảnh quan.
Đối với thanh niên thì gia đình nào cũng có thanh niên sẽ tham gia ở cái hoạt động đoàn, phải không?
Thì cũng đóng góp cái tiếng nói của mình vào.
Rồi người cao tuổi.
Đấy là những người mà.
Ở trong cộng đồng nể nói là người ta sẽ nghe.
Bản thân thì Quốc Oai lại có rất nhiều những cái giá trị văn hóa cổ.
Những cái ngôi đình, ngôi chùa cổ như thế.
Bao nhiêu giá trị văn hóa đấy.
Thì nó đã được hun đúc lên qua bao nhiêu thời gian rồi.
Cho nên là các cái vai trò từ trong gia đình sẽ.
Tức là trong gia đình.
Mỗi cá nhân trong gia đình và các cá nhân từ trong gia đình đấy lại tham gia các hoạt động hội.
Thì cùng nhau phát huy thì lúc đấy nó sẽ thay đổi hoàn toàn.
Cùng với sự nỗ.
Lực để tháo gỡ những tồn tại trên địa bàn.
Hiện Quốc Oai đang phấn đấu đến năm hai nghìn.
Có thêm từ 1 đến 2 xã hoàn thành xây dựng nông thôn mới nâng cao.
Tăng trưởng sản xuất nông nghiệp bình quân từ 1,7 đến 2%.
Giá trị sản xuất nông nghiệp trên một hectare canh tác đạt trên 220 triệu đồng một hectare một năm.
Thu nhập bình quân của người dân đạt 50 triệu đồng một người một năm trở lên.
Để đạt được mục tiêu đề ra.
Huyện Quốc Oai tiếp tục đẩy nhanh tiến độ xây dựng hạ tầng kinh tế xã hội của huyện.
Trước mắt, xây dựng hạ tầng giao thông đô thị.
Hệ thống chiếu sáng gắn với tuyến đường văn minh đô thị.
Tiếp tục đầu tư hệ thống thoát nước, cây xanh.
Từng bước đầu tư xây dựng thêm một số nhà văn hóa.
Khu thể thao trung tâm xã ở các xã có điều kiện.
Bên cạnh nâng cao chất lượng tiêu chí nông thôn mới.
Ổn định sản xuất nông nghiệp.
Huyện xác định lĩnh vực mũi nhọn là sản xuất công nghiệp.
Thu hút đầu tư phát triển cụm công nghiệp làng nghề.
tiểu thủ công nghiệp để khai thác phát huy tiềm năng.
Lợi thế của địa phương, nâng cao thu nhập cho người dân.
Tiến tới Ủy ban huyện cũng như ban chỉ đạo chương trình 02 của huyện.
Sẽ tập trung các giải pháp, đặc biệt là liên quan đến các cảnh quan môi trường.
Vừa qua huyện cũng đã chỉ đạo ngay đầu xuân năm 2000.
Cũng đã tổ chức là trồng mới 5,7 vạn cây.
Và trong đó thì đã huy động xã.
Hội hóa từ nguồn các tổ chức cũng doanh nghiệp là 5 vạn cây.
Và ngân sách cũng bỏ ra là kinh phí để đầu tư 1,7 vạn cây.
Và cũng là tiến trình rà soát các cái điểm dân cư.
Trong các cái khu vực như các ao hồ cũng như các điểm đen.
Để cải tạo thành các cái điểm vui dân cư.
Sinh hoạt cộng đồng như kề các cái điểm đó.
Và cải tạo trồng cây.
Và cũng kêu gọi xã hội hóa để trang thiết bị các cái dụng cụ thể thao ngoài trời.
Để tạo cho bà con cái điểm vui chơi.
Cũng như là các cái điểm sinh hoạt đảm bảo cảnh quan môi trường.
Và đồng thời rà soát những các cái khu làng nghề.
Cũng như là các cái khu làng nghề.
Cũng như là các cái điểm mà có những các cái điểm đen về môi trường.
Thì vận động, tuyên truyền, chỉ đạo các cái đoàn thể.
Cũng như là các tổ chức chính trị để tuyên truyền người dân hiểu rõ.
Và chung tay để thực hiện cái vệ sinh môi trường.
Từ đó thì tạo nhận thức từ toàn thể nhân dân cũng như chính quyền.
Để tạo môi trường xanh sạch đẹp.
Để thể hiện một cái môi trường cảnh quan cho cái nét đẹp nông thôn mới.
Cái thứ nữa là trong cái xuất phát điểm là từ một cái vùng nông thôn phát triển đến đô thị.
Thì cái lĩnh vực từ thu hồi cái đất nông nghiệp trong cái tư liệu sản xuất của người dân.
Thì từ đó thì huyện cũng xác định cái giải quyết công ăn việc làm một là mũi nhọn.
Chúng tôi cũng đánh giá rất cao những cái nỗ lực vượt bậc của huyện Quốc Oai.
Đặc biệt là sự quan tâm của các cấp chính quyền và ban chỉ đạo của huyện.
Đã đầu tư về cơ sở hạ tầng, chuyển đổi cơ cấu cơ nông nghiệp.
Chúng ta lấy ví dụ như tại xã Đại Thanh với 160 ha lúa trước đây.
Thì hiện nay đã 120 hectare chuyển sang trồng nhãn chín muộn.
Thì qua đó cái giá trị về sản xuất trên một đơn vị diện.

Có thể khẳng định, trong quá trình xây dựng nông thôn mới.
Ở bất kỳ địa phương nào trên cả nước.
Khi người dân thấy được cái lợi của nó thì người dân sẽ làm.
Chẳng hạn như sau một tuần lễ làm vệ sinh và trồng hoa trồng cây.
Người dân có được môi trường sinh thái đẹp và sạch.
Thì từ cộng đồng đó người dân học hỏi, lan tỏa sang cộng đồng kia.
Tuy nhiên, để khuyến khích người dân thì chính quyền phải biết cách động viên nhắc nhở.
Kiểm tra giám sát người dân sẽ vừa tự nguyện và hưởng ứng.
Có như vậy, nông thôn mới ở Quốc.

Và xứng đáng là vùng quê đáng sống.